Chiều ngày 2 tháng 4, Sở Y tế tỉnh Con Tum đã nhận được kết quả xét nghiệm COVID-19 từ Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên.
Của 11 trường hợp liên quan đến bệnh viện Bạch Mai đều cho kết quả âm tính.
Cụ thể, 11 trường hợp là thực tập sinh, người từng điều trị, thăm nuôi người thân tại Bệnh viện Bạch Mai.
Của một số huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh.
Hiện tại, tình trạng sức khỏe của các trường hợp này đều ổn định, không có các triệu chứng mắc COVID-19.
Các trường hợp này vẫn được cách ly và theo dõi sức khỏe theo quy định.